Theo Thường trực Ban Chỉ đạo Tây Nguyên, đến nay các tỉnh Tây Nguyên không còn mở rộng diện tích cây cao su.
Mà chỉ chú trọng đầu tư chăm sóc, thâm canh, tăng năng suất, sản lượng mủ cao su để mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Theo thống kê, các tỉnh Tây Nguyên hiện có tổng diện tích cao su trên 251.348 hectare.
Trong đó có 139.115 hectare cao su đã đưa vào kinh doanh khai thác mủ. Mới đổ à?
Đồng thời có 220 dự án chuyển đổi rừng nghèo kiệt và đất lâm nghiệp sang trồng 73.131 hectare cao su.
Từ năm 2016 trở lại đây, các tỉnh Tây Nguyên thực hiện nghiêm việc đóng cửa rừng.
Không chuyển mục đích sử dụng rừng tự nhiên sang mục đích khác.
Cũng như không chuyển đổi rừng tự nhiên nghèo kiệt sang trồng cây công nghiệp dài ngày nói chung, cây cao su nói riêng.
Tuy nhiên, việc thực hiện các dự án chuyển đổi rừng nghèo kiệt, đất lâm nghiệp sang trồng cây cao su thời gian qua.
Nhìn chung chưa đạt hiệu quả về kinh tế xã hội.
Cũng như các mục tiêu khác đề ra như công tác thẩm tra, sàng lọc chủ đầu tư.
Vì vậy, nhiều doanh nghiệp thiếu nguồn lực, nóng vội, nghiên cứu chưa thấu đáo về điều kiện thổ nhưỡng trên đất rừng khộp.
Ngập úng vào mùa mưa, nắng hạn vào mùa khô.
Khiến một số vườn cao su của các tỉnh Gia Lai, Đắk Lắk phát triển kém, bị chết với tỷ lệ khá cao.